Và các biện pháp phòng chống dịch theo đúng quy định. Một đường dây làm giả các giấy tờ xét nghiệm COVID-19 vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận triệt phá. Công an thành phố Phan Thiết đã bắt giữ các nhóm đối tượng chính trong đường dây làm giả phiếu xét nghiệm COVID-19.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 27 phiếu xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Có kết quả âm tính giả, nhiều file dữ liệu chứa nội dung phiếu xét nghiệm giả máy móc liên quan.
Hiện công an thành phố Phan Thiết đang tiếp tục mở rộng chuyên án.
Đồng thời củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Trộm cắp hơn 1 tỷ đồng của một thương lái thu mua lúa, đối tượng Trương Bình Chiến và vợ là Nguyễn Thúy Kiều.
Chú khóm 13 phường Láng Tròn, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra làm rõ về các hành vi trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Trước đó vào khoảng 1 giờ sáng ngày 6 tháng 9, Chiến đột nhập lên ghe của một thương lái thu.
Mua lúa neo đậu tại kênh sáng trên địa bàn xã Vĩnh Thanh, huyện Phước Long để trộm cắp số tài sản.
Gồm 900 triệu đồng tiền mặt, nhiều trang sức các loại với trọng lượng hơn 4 lượng vàng.
Một điện thoại di động cùng nhiều giấy tờ cá nhân.
Sau đó Chiến đem số tài sản trộm cắp được đưa về cho vợ đem bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Qua khám xét nơi ở của hai đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 185 triệu đồng.
Ba lượng vàng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố bị can và tạm giam.
Đối với Chiến về hành vi trộm cắp tài sản, khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Kiều về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố và bắt tạm giam một đối tượng.
Có hành vi bắt giữ người trái phép, đánh đập rồi cướp tài sản do mâu thuẫn trong việc chơi số đề.
Hoàng Nguyên Trường, chú ở huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Trước đó, Nguyễn Đức Phong, chú ở huyện Crong Park của tỉnh Đắk Lắk có tổ chức chơi số đề.
Với một người tên là Trần Thanh Dũng, chú ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong quá trình chơi số đề, Phong có thua của Dũng số tiền trên 300 triệu đồng.
Do nghi ngờ Dũng gian lận, Phong đã rủ Trường cùng một số đối tượng khác đi đòi lại tiền.
Khi gặp Dũng thì nhóm của Phong đã chốt cửa, đe đập đánh dọa buộc Dũng phải trả tiền.
Do lo sợ, Dũng đã phải đưa cho nhóm của Phong tài sản có giá trị hơn 100 triệu đồng.
Trước đó cơ quan công an đã khởi tố Nguyễn Đức Phong và Hồ Văn Anh Tuấn.
chú thành phố Buôn Ma Thuột về hành vi cướp tài sản.
Vụ việc đang được điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đã bắt tạm giam 4 tháng đối với đối tượng.
Truy nã Nguyễn Xuân Lộc, chú huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra làm rõ về tội cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ điều tra của công an huyện Nhơn Trạch, vào đêm ngày 14 tháng 11 năm 2020.
Lộc đến nhà ông Nguyễn Văn Huy, chú xã Đại Phước, huyện Nhơn Trạch.
Tại đây Lộc xảy ra mâu thuẫn với vợ chồng Nguyễn Thành Trọng và Lê Thị Thảo.
Hai bên xảy ra xô xát, Lộc đã lấy cây thuốc vít đâm trọng thương Tật 32%, còn Thảo.
Gây án xong Lộc đã bỏ trốn.
Công an huyện Nhân Trạch quyết định truy nã toàn quốc đối với Lộc.
Đến ngày 10 tháng 10, công an huyện Nhơn Trạch đã bắt được Lộc.
Khi đang lẩn trốn tại ấp Phước Lý, xã Đại Phước.
Trước đó vào năm 2011, Lộc đã bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xử phạt 7 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Hà Nội sau những ngày nới lỏng giãn cách xã hội, mật độ giao thông tăng lên trên nhiều tuyến đường.
Thì tình hình vi phạm về trật tự an toàn giao thông cũng có dấu hiệu gia tăng trở lại.
Trước tình hình trên thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng như là tổ công tác đặc biệt 144.
Tăng cường xử lý nghiêm các vi phạm và những vi phạm nào phổ biến trong thời gian qua.
Mời quý vị cùng đến với phóng sự sau của chúng tôi.
Chốt công tác Y9141 làm việc trên tuyến đường Phạm Hùng, thành phố Hà Nội.
Chỉ sau ít phút tổ chức lập chốt, ngay lập tức lực lượng chức năng đã phát hiện không ít vi phạm.
Dừng kiểm tra phương tiện xe máy do thanh niên này điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện một bao thuốc lá chứa một gói nghi là thuốc phiện.
Sau một thời gian quanh co, chối nhận, thanh niên này đã thừa nhận.
Được một người nhờ đến lấy sau đó mang về nhà.
Ngay lập tức, các cơ quan chức năng đã tiến hành làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật. Có một ông anh bảo em là xuống cái chỗ gầm cầu Bạch Mai để lấy cái bao thuốc này, không biết là gì. Vì em nhặt.
Theo các cơ quan chức năng, sau khi thành phố nới lỏng giãn cách, tình trạng vi phạm giao thông đã tăng lên khá nhiều.
Phổ biến nhất là các vi phạm liên quan đến mũ bảo hiểm, nồng độ cồn.
Đáng chú ý, những đối tượng vi phạm chủ yếu là thanh thiếu niên.
Điều đáng nói là.
Không ít trường hợp sau khi lực lượng chức năng ra hiệu lệnh kiểm tra đã quay đầu xe tăng ga bỏ chạy.
Thậm chí có trường hợp còn lạng lách, lao trực tiếp vào lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Do vậy, đối với mỗi tổ công tác, lực lượng chức năng đều tổ chức các phương án khác nhau trên mỗi tuyến.
Các đối tượng tụ tập thành nhóm, phóng xe lạng lách, thậm chí có những lời nói hoặc có những hành động trêu tổ công tác liên ngành 141.
Nên chúng tôi cũng phối hợp.
Với anh em đảm bảo và đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn được phân công và bắt giữ để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Khó khăn là những đối tượng thường xuyên là lao thẳng vào tổ công tác, gây nguy hiểm cho chính cán bộ tham gia làm nhiệm vụ và người dân đi đường.
Những cái đấy thì anh em thường phải mềm mỏng nhưng vẫn phải cương quyết để chặn bắt giữ.
Bên cạnh đó, ngoài công tác xử lý vi phạm giao thông, riêng với các đối tượng trong diện nghi ngờ phạm pháp hình sự, lực lượng làm nhiệm vụ sẽ kiên quyết tiến hành xử lý nghiêm.
Thời gian tới, các lực lượng chức năng sẽ tiếp tục tăng cường bố trí các tổ công tác theo những khung giờ khác nhau, đồng thời chủ động lên các phương án trên các tuyến đường, địa điểm là nơi thường xuyên xảy ra vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Cho vào thôi. Cho xe này thôi.
Tin bão số 8, vào hồi 13 giờ ngày hôm nay, vị.
Tâm bão ở vào khoảng 18,8 độ Vĩ Bắc, 117,6 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 610 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, từ 90 đến 120 km một giờ, giật cấp 13.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 350 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 25 đến 30 km và có khả năng mạnh thêm.
tin bão số tám vào hồi mười ba h ngày hôm nay
tin bão số tám vào hồi mười ba h ngày hôm nay
tiếp theo là một số thông tin về thời tiết
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Văn Hòa, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại thôn Trung.
Xã Chuyên Mỹ, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Về tội làm giả con dấu tài liệu.
Của cơ quan tổ chức.
Cũng phạm tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Anh Đức, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại số 8, ngõ 299 Tây Sơn.
Phường Ngã Tư Sở, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Ngoài ra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đỗ Thị Luyến, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 5.
Phường Cổ Nhuế 2, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội về tội vi phạm các quy định.
Về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn, đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.